Bên cạnh việc tích cực chống lại dịch tả lợn châu Phi lây lan rộng trên địa bàn.
Thời gian qua, tỉnh Lào Cai cũng tuyên truyền để người dân hiểu rõ hơn về dịch bệnh này.
Đồng thời tiếp tục sử dụng thịt lợn cũng như là các sản phẩm từ thịt lợn có nguồn gốc bảo đảm an toàn.
Không quay lưng lại với thịt lợn.
Chợ Pom Hán, thành phố Lào Cai, mấy ngày nay khu vực bán thịt lợn đã vắng bóng người qua lại.
Kể từ khi thành phố Lào Cai công bố dịch tả lợn châu Phi.
Sức mua thịt của bà con nhân dân đã giảm đi đáng kể.
Mặt khác, nguồn cung thịt lợn an toàn trên địa bàn cũng hạn hẹp, khiến nhiều tiểu thương gặp khó khăn.
Ngày xưa là 100% đầu ra nhưng mà bây giờ thì nó đang bị quây như này thì mất 50%, chỉ còn 50% thôi.
Nếu mà quây vùng tốt thì tồn tại trong một tháng thì bọn chị cũng có 50.
Còn nếu mà không quây vùng tốt thì nó lan tràn rộng rãi ra thì gần đến mức là không có để ăn.
Tại các cơ sở chăn nuôi.
Dịch tả châu Phi bùng phát đã gây nhiều khó khăn cho việc xuất bán lợn.
Trang trại nuôi lợn của hợp tác xã Quý Hiền hiện có gần 5.000 con lợn.
Mặc dù vẫn nằm trong vùng an toàn, có giấy tờ kiểm dịch đầy đủ.
Tuy nhiên, số lợn mỗi ngày cơ sở này xuất bán chỉ được bằng 1/3 so với trước kia.
Lào Cai cũng đã có văn bản của tỉnh chỉ đạo các địa phương tuyên truyền xuống các cơ sở giáo dục.
Cơ sở y tế rồi phân xưởng nhà máy, người ta đề nghị người ta vẫn phải tiêu thụ cái thịt lợn bình thường.
Và cái việc tiêu thụ thì hiện nay thì trên địa bàn, ở các địa bàn khác.
Và không xảy ra ổ dịch, không có ổ dịch thì không phải vùng uy hiếp.
Thì cái việc tiêu thụ lợn trên địa bàn Lào Cai vẫn diễn ra bình thường.
Hiện dịch bệnh còn diễn biến phức tạp nên ngành nông nghiệp tỉnh Lào Cai.
Cũng khuyến cáo người dân không nên tái đàn lợn nuôi.
Khuyến khích các hộ phát triển chăn nuôi xa khu dân cư, áp dụng chăn nuôi an toàn.
Người dân không nên quay lưng với thịt lợn.
Mà thay vào đó là lựa chọn các sản phẩm từ lợn có nguồn gốc an toàn.